Công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết, ông NVH trước đây công tác tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận, hiện đã nghỉ việc, đã đến trụ sở làm việc.
Làm việc tại cơ quan công an, ông Hát thừa nhận có nói đồng chí công tác ở đội nào, mày công tác ở đội nào và có hành vi không chuẩn mực với chiến sĩ công an.
Hải Phòng phát hiện ca dương tính, phong tỏa phân xưởng, hơn 120 F1 đưa đi cách ly tập trung.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng cho biết.
Trên địa bàn ghi nhận một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 làm việc tại công ty LG Display.
Qua truy vết, đơn vị xác định có 122 trường hợp F1 liên quan.
Đồng Nai số ca nhiễm mới tăng, lo ngại thành ổ dịch lớn.
Đồng Nai vừa ghi nhận 905 ca nhiễm COVID-19 mới, với 155 ca F0 trong cộng đồng.
Dân kêu chen chúc tiêm vaccine phòng bệnh như rước bệnh, Buôn Ma Thuột chỉ đạo khẩn.
Mới đây tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, nhiều người dân phản ánh về tình trạng một số nơi tổ chức tiêm vaccine COVID.
mười chín để người dân tập trung đông nghẹt người.
Tiêm vaccine mà như thế này, dễ biến điểm tiêm thành điểm lây bệnh.
Phòng bệnh mà như giấc bệnh, một người bức xúc.
F tăng gần 3 lần, Cần Thơ kích hoạt thêm bệnh viện điều trị COVID-19.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong 14 ngày qua, thành phố đã ghi nhận 1.785 trường hợp F.
So với 14 ngày trước, số F tăng 2,7 lần.
Vừa rồi là nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị đến với phần nội dung chi tiết.
Liên quan đến đợt dịch mới bùng phát, Bộ Y tế cho biết.
Biến chủng Delta chiếm chủ đạo trong đợt dịch này.
Tại tp hcm và chủ yếu tại Bắc Giang, Bắc Ninh.
Với các đặc điểm gây nguy hiểm hơn cho người bệnh.
Bên cạnh đó, virus nhân lên nhanh.
Trong 48 giờ gia tăng lượng virus trong dịch đường hô hấp cao hơn 1.260 lần so với chủng cũ.
Chu kỳ lây nhiễm nhanh, trong 2-3 ngày đã có khả năng lây cho người khác.
Cá biệt có trường hợp chỉ một ngày đã lây lan.
Bộ Y tế vừa có báo cáo cho hay.
Báo cáo này cũng cho biết tần suất lây nhiễm mỗi F lây cho 5 đến 10 người.
Trong khi chủng cũ tỷ lệ một F lây 2,2 người.
Tỷ lệ bệnh nặng cao hơn 234%, tỷ lệ tử vong cao hơn 132% so với chủng cũ.
Bộ Y tế cũng cho biết cả nước đã tiêm được trên 84 triệu mũi vaccine.
Trong đó có 24 triệu mũi tiêm đủ hai mũi.
Tỷ lệ tiêm chủng đạt trên 80% người từ 18 tuổi đã tiêm một liều vaccine.
ba mươi bốn tiêm đủ hai mươi
Có 10 tỉnh thành đạt độ phủ vaccine trên 95% người từ 18 tuổi.
Tỉnh thành đạt trên 50% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi.
Tp hcm là một trong những địa phương có số ca covid mười chín giảm nhiều nhất so với những ngày trước đó.
Giảm 245 ca. Số mắc ở mức thấp nhất trong 3 tháng qua.
Tp hcm đã cơ bản kiểm soát được dịch covid mười chín.
Nhưng nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn tiềm ẩn và có thể bùng phát nếu lơ là.
HCDC nhận định.
HCDC khuyên mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi đã tiêm đủ hai liều vaccine, đảm bảo an toàn sản xuất, kinh doanh và đời sống xã hội.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục kêu gọi các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa của thành phố.
Chi viện hỗ trợ cho các tỉnh bạn nhanh chóng khống chế dịch bệnh covid mười chín.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương vừa đến tỉnh Bạc Liêu và trực tiếp tham gia công tác thu dung.
Điều trị tại trung tâm y tế thị xã Giá Rai.
Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung nêu câu hỏi.
Thành phố Hồ Chí Minh 400.000 người mất việc, sao hỗ trợ chỉ 200?
Khi chủ trì cuộc họp với các địa phương trọng điểm về các giải pháp phục hồi và phát triển thị trường lao động.
Bộ trưởng yêu cầu đại diện ban quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thông tin cụ thể về mức độ phục hồi sản xuất, thực trạng thiếu hụt lao động tại khu vực này.
Thông tin báo cáo cho thấy tính tới 30 tháng 10 có hơn 1.300 trên tổng số 1.400 doanh nghiệp.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất của thành phố đã có thông báo phục hồi sản xuất.
Với hơn 216 người lao động đăng ký hoạt động trở lại, đạt 75% so với thời điểm trước dịch covid mười chín.
Theo đánh giá của vị đại diện ban quản lý, do các doanh nghiệp vẫn đang phải thích ứng từng bước.
Theo Bộ Tiêu chí sản xuất an toàn của tp hcm, các nhà máy xí nghiệp vẫn chưa trở lại sản xuất 100%.
Mà phổ biến mới đạt 50.
Thành phố cũng hết sức thận trọng với việc chấp nhận.
Doanh nghiệp đăng ký sản xuất trở lại nên chưa đánh giá được cụ thể mức độ phục hồi hoạt động.
Về tình hình lao động, vị này khái quát, số lao động làm việc tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất trên địa bàn thành phố về quê không cao, chỉ chiếm khoảng 11% tổng số lao động.
Trở ngại lớn nhất chỉ là trong thời gian giãn cách, lao động ở các tỉnh lân cận tp hcm.
Như Long An không thể qua lại, đi làm được, số lượng tới 23.000 người.
Sau thời gian tp hcm mở cửa, lưu thông, hầu hết số lao động này đã trở lại.
Con số lao động về quê ở miền Bắc chỉ khoảng 1.300 người, miền Trung khoảng 3.500 người.
Với số lao động này, dù đã kêu gọi bố trí xe đón trở lại, nhưng số đăng ký chưa nhiều.
Kết luận đưa ra, hầu hết các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đều chăm lo khá tốt.
Để giữ chân người lao động.
Qua 4 tháng giãn cách tại tp hcm, hầu hết các doanh nghiệp hoặc vẫn giữ nguyên mức lương cơ bản.
Với công nhân không thể đi làm hoặc hỗ trợ tiền ăn 100.000 đồng một người một ngày.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đề nghị.
Đại diện công ty Pogen đóng tại quận Bình Tân.
Thông tin cụ thể và tình hình doanh nghiệp.
Các con số đại diện doanh nghiệp đưa cơ bản tương thích với báo cáo của đại diện Ban Quản lý khu công nghiệp.
Cụ thể tại công ty này, tháng 4 năm 2021 có khoảng 56.000 người lao động.
Đến tháng 8, số lượng giảm khoảng 1.500 người.
Số giảm không cao nên doanh nghiệp tuyển lại được ngay.
Sau một tháng tp hcm mở cửa trở lại, số lao động hoạt động lại đã đạt 75 80%.
Khó khăn với doanh nghiệp là số.
Lao động từ Long An hàng ngày đi lại làm việc ở tp hcm khá lớn, khoảng 11 người, mà việc đưa đón chưa vận hành lại được.
Hôm nay mùng 3 tháng 11 là ngày đầu tiên xe đưa đón công nhân ở Long An được cấp phép chạy lại.
Doanh nghiệp đang cố gắng sắp xếp để đón số người lao động này trở lại làm việc.
Thực tế, theo đại diện Pouchen, doanh nghiệp chưa ghi nhận đánh giá nghiêm trọng về việc thiếu hụt lao động.
Tới đây, thêm số lao động tại Tiền Giang, Bến Tre trở lại thì việc khôi phục hoàn toàn sản xuất của doanh nghiệp khá khả quan.
Từ những con số cụ thể đó, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung mới trao đổi với lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm.
Phó Giám đốc Sở Trần Ngọc Sơn báo cáo con số đồng nhất về số doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu chế xuất sản xuất lại.
Về tình hình lao động, ông thông tin, thời điểm tháng 6 năm 2021, thành phố có 2,3 triệu người lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Đến tháng 8, số đóng bảo hiểm chỉ còn 1,9 triệu người, giảm hơn 414.000 người.
Bộ trưởng Dung hỏi.
Ngay, số người đóng bảo hiểm giảm lớn thế chính là số có quan hệ lao động.
Nhưng sao thống kê về chính sách hỗ trợ người phải chấm dứt hợp đồng lao động do dịch chỉ ở mức 197 người?
Số lao động nghỉ việc vỏn vẹn một người.
Số tiền do các doanh nghiệp vay trả lương người lao động cũng chỉ đạt 38 tỷ đồng.
Tôi rất nghi ngờ con số này.
Lúng túng, vị phó giám đốc sở xin thêm thời gian để kiểm tra, giải trình với bộ trưởng về những con số chênh lệch này.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung hạn định.
Đến đầu giờ buổi làm việc chiều, Sở Lao động tp hcm cần có câu trả lời cụ thể về vấn đề này.
Chốt lại nhận định về tình hình tại thành phố lớn nhất cả nước.
Đại diện các cơ quan của tp hcm và người đứng đầu Bộ Lao động kết luận.
Có hiện tượng thiếu lao động cục bộ tại thành phố sau dịch covid mười chín, nhưng tình trạng không trầm trọng.
Lực lượng lao động tại khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất không biến động lớn.
Số lao động ngoại tỉnh về quê hầu hết rơi vào nhóm lao động tự do.
Nằm ngoài hai khu vực sản xuất cơ bản nói trên.
Cùng với đó, Bộ Y tế và Thanh tra Sở Y tế tp hcm đã kiểm tra xử phạt một số phòng khám.
Vi phạm pháp luật trong khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm cho biết đã kiểm tra và phát hiện một số đơn vị vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh nhóm A, ý thức tuân thủ pháp luật trong khám chữa bệnh và cũng đã quyết định xử phạt.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại dịch vụ y tế Đông Á.
Phường 15, quận Tân Bình bị phạt tổng cộng 132 triệu đồng.
Lý do không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Đối với hình thức tổ chức là phòng khám đa khoa.
Hoạt động có biểu hiện không đủ các thông tin cơ bản theo quy định của pháp luật.
Không niêm yết giá dịch vụ khám chữa bệnh, sử dụng thuốc chưa được cấp phép nhập khẩu.
Hoặc là thuốc chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký lưu hành.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã kiểm tra, xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền.
150 triệu đồng đối với một công ty có phòng khám ở quận 3.
Phòng khám này cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh vượt quá phạm vi chuyên môn.
Được ghi trong giấy phép hoạt động, thu tiền khám và điều trị đối với trường hợp.
Mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ.
Đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Đoàn thanh tra đã buộc phòng khám hoàn trả số tiền thu không đúng quy định của pháp luật.
Buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo có những nội dung chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài ra, thanh tra Sở Y tế đã kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền.
triệu đồng đối với công ty cổ phần phát triển y tế Victoria Healthcare.
Phường Đa Cao, quận 1, do có vi phạm tại chi nhánh công ty cổ phần phát triển y tế.
Phòng khám đa khoa DTH vì quảng cáo các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo.
Theo quy định, buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài ra, thanh tra Sở Y tế có kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền.
Triệu đồng. Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Nha Khoa Ly.
Phòng khám chuyên khoa răng hàm mặt, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Vì niêm yết không đầy đủ giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Liên quan đến trường hợp quát tháo công an, Công an phường Phú Thủy, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Ông NVH, trước đây công tác tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận, hiện đã nghỉ việc.
Đã thừa nhận có nói, đồng chí công tác ở đội nào, mày công tác ở đội nào.
và có hành vi không chuẩn mực với chiến sĩ công an.
Công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Ông NVH trước đây công tác tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận, hiện đã nghỉ việc.
Đã đến trụ sở làm việc.
Ông Hát là người có hành vi chỉ tay vào chiến sĩ công an đang tham gia kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Quát tháo mày công tác ở đội nào, có lời lẽ xúc phạm tổ công tác gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Theo biên bản của cơ quan chức năng, khoảng 20 h ngày 30 tháng 10.
Tại nhà hàng Hoa Phượng trên đường Hùng Vương, phường Phú Thủy.
Ông Hát đã có lời nói, hành động đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm người thi hành công vụ.
Tại công an phường Phú Thủy, ông Hát tường trình.
Tối 30 tháng 10, ông và hai khách đến nhà hàng Hoa Phượng ăn uống.
Khi vào trong, cả ba có thông báo với lễ tân đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Rửa tay sát khuẩn và ngồi giữ khoảng cách theo quy định.
Khoảng 20 h 30 cùng ngày, trong lúc đang tính tiền.
Đoàn liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Phan Thiết vào kiểm tra nhà hàng, quay phim chụp ảnh.
Bị quay phim chụp ảnh, tôi có liên hệ với chủ nhà hàng.
Xin gặp trưởng đoàn kiểm tra với nguyện vọng được trình bày.
Xin đừng để những hình ảnh cá nhân và những anh em ngồi trong phòng lên truyền thông hoặc mạng xã hội.
Tuy nhiên không được gặp, ông Hát tường trình.
Cùng thời điểm, ông Hát và chiến sĩ công an có lời qua tiếng lại với nhau.
Nên ông đã nóng nảy và nói đồng chí công tác ở đội nào, may công tác ở đội nào.
Trong tường trình, ông Hát thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Và mong muốn được gặp để gửi lời xin lỗi đến chiến sĩ công an và đoàn kiểm tra liên ngành.
Hiện cơ quan chức năng đang xem xét ra quyết định xử phạt đối với hành vi của ông NVH.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng cho biết.
Trên địa bàn ghi nhận một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, làm việc tại công ty LG Display.
Nhận được thông tin, công ty đã thông báo tới toàn thể các bộ phận trong nhà máy.
Và khẩn trương áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, công ty tiến hành truy tìm những người tiếp xúc gần với ca dương tính.
Dựa trên hệ thống quản lý hệ thống của công ty.
Bằng việc kiểm tra dữ liệu quẹt thẻ, dữ liệu CCTVA.
Qua truy vết, đơn vị xác nhận có 122 trường hợp F1 liên quan.
Gồm có những người đi chung xe buýt 90 người, tiếp xúc gần tại chỗ làm việc 5 người.
Tiếp xúc tại nhà ăn 26 người, ở cùng nhà trọ một người.
Hiện tại công ty đã lập danh sách báo cáo và phối hợp với các cấp chính quyền.
Đưa các trường hợp F1 đi cách ly tập trung.
Cùng với đó, công ty tiến hành khử trùng, vệ sinh khu vực ăn uống.
Gồm toàn bộ tầng 2 và cầu thang nhà.
Căng tin của nhà máy, khu vực công cộng của công ty.
Khu vực làm việc và toàn bộ hành lang nhà máy H2.
Đối với các trường hợp F2 được lấy mẫu xét nghiệm và tiếp tục giám sát chặt chẽ.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đồng Nai ghi nhận 905 ca nhiễm COVID-19 mới.
Số ca nhiễm mới này vượt qua cả Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh. Với
Năm ca nhiễm covid mười chín, Đồng Nai đứng đầu cả nước về số ca nhiễm mới trong một ngày.
Vượt qua các tỉnh thành như Bình Dương 780 ca.
Tp hcm 682 ca, Kiên Giang 421 ca, Bạc Liêu 316 ca, An Giang 314 ca.
Trong ngày 2 tháng 10, toàn tỉnh Đồng Nai có tất cả 10 trên 11 huyện, thành phố.
Trừ huyện Định Quán ghi nhận ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Như vậy là trong 7 ngày qua, Đồng Nai ghi nhận 1.178 ca F trong cộng đồng.
Tăng 121% so với 7 ngày trước đó.
Ghi nhận cụ thể số ca nhiễm mới trong ngày hai tháng mười ở các địa phương trong toàn tỉnh.
Gồm có thành phố Biên Hòa 28 ca, huyện Cẩm Mỹ 10 ca, thành phố Long Khánh 3 ca.
Huyện Long Thành 3 ca, huyện Nhân Trạch 12 ca, huyện Tân Phú 4 ca, huyện Trảng Bom 24 ca.
Huyện Vĩnh Cửu 31 ca, huyện Xuân Lộc 3 ca.
Đặc biệt huyện Thống Nhất ghi nhận 37 ca, tập trung tại các địa bàn xã Bầu Hàm.
Gia Kiệm, Gia Tân 1, Gia Tân 2, Gia Tân 3, Hưng Lộc, Lộ 25, Quang Trung và thị trấn Dầu Giây.
Trong đó có 26 ca tại công ty Pochung.
Ca tại công ty khác như là Gift, Slim, Longwell, Anova.
Cũng theo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống COVID-19 tại Đồng Nai hiện nay.
Tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín đối tượng từ 18 tuổi trở lên đạt 105% mũi 1, 68% mũi 2.
Tỷ lệ tiêm đủ liều cho người từ 50 tuổi trở lên đạt 61%.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc cho biết.
Trước đây tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện được kiểm soát khá tốt.
Nhưng kể từ ngày 16 tháng 10.
Công ty Changxin Việt Nam đóng trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Hoạt động trở lại và phát sinh ổ dịch mới.
Đến nay, nhiều ca bệnh COVID-19 được phát hiện trên địa bàn huyện.
Theo ông Nguyễn Văn Thuộc, trong 2 tuần qua.
Số ca f liên quan đến công ty trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu lên đến khoảng 1.000 trường hợp.
Tất cả xã thị trấn đều có ca f.
Nguồn lây được xác định chủ yếu là từ công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam với 491 ca.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giày Việt Vinh đóng trên địa bàn huyện Trảng Bom gần 100 ca.
Và một số công ty khác đóng trên địa bàn xã Hố Nai Ba.
Thuộc khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom, ông Thuộc nói.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID 19 tỉnh Đồng Nai.
Đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất, người về từ vùng có dịch.
Tạo thành các ổ dịch lây nhiễm thứ phát trong cộng đồng.
Người dân sau khi bị nhiễm covid mười chín về địa bàn huyện Vĩnh Cửu sinh sống.
Tiếp xúc với nhiều người, đi nhiều nơi.
Khiến công tác điều tra truy vết vô cùng vất vả.
Chúng tôi đang rất lo lắng với tình hình hiện nay, không khéo chỉ vài hôm nữa.
Huyện Vĩnh Cửu sẽ trở thành ổ dịch lớn.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc lo lắng.
Mới đây tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Nhiều người dân phản ánh về tình trạng một số nơi tổ chức tiêm vaccine COVID-19.
Để người dân tập trung đông nghẹt người.
Tiêm vaccine mà như thế này sẽ biến điểm tiêm thành điểm lây bệnh.
Phòng bệnh mà như rước bệnh, một người dân bức xúc. Trước.
Phản ánh này, lãnh đạo Ủy ban dân thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã có chỉ đạo khẩn. Nhiều người dân phản ánh về tình trạng một số nơi tổ chức tiêm vaccine COVID-19.
Để người dân tập trung đông nghẹt người.
Tiêm vaccine mà như thế này dễ biến điểm tiêm thành điểm lây bệnh.
Phòng bệnh mà như rước bệnh, một người bức xúc.
Ghi nhận tại điểm tiêm chủng tại Buôn Văn Hóa, Buôn Păm Lăm, phường Tân Lập.
Tình trạng người dân dồn sát nhau vì lo lắng không được tiêm.
Một cán bộ tại đây cho biết dù đã khản giọng nhắc nhở mọi người giãn ra.
Đến lượt ai thì vào tiêm nhưng không ai chấp hành.
Trước đó chiều 1 tháng 11 tại điểm tiêm nhà văn hóa xã Cư Ê Bu.
Người dân cũng chèn sát nhau chờ đến lượt.
Ông Đoàn Ngọc Thượng, Phó Chủ tịch UBND thành phố Buôn Ma Thuột cho biết.
Trước khi có kế hoạch tiêm chủng, thành phố đã yêu cầu các địa phương đảm bảo 5K.
Tiêm lệch khung giờ từng nhóm 10 người.
Khi đến các điểm tiêm, người dân phải ngồi giãn cách 2 mét, đeo khẩu trang sát khuẩn.
Tuy nhiên, nhiều người dân có tâm lý sợ hết thuốc nên đi không đúng giờ.
Dồn về ban tổ chức để hỏi.
Tại một số điểm như nhà văn hóa Cư Ê Bu, khi nhận được sự phản ánh về nguy cơ lây nhiễm.
Tôi đã chỉ đạo chuyển sang điểm tiêm khác rộng hơn, yêu cầu người dân xếp hàng đảm bảo khoảng cách 2 mét.
Số lượng vaccine đảm bảo đủ, không lo hết thuốc.
Nếu một số điểm không đáp ứng yêu cầu an toàn, chúng tôi sẽ cho dừng tiêm.
Không chạy theo kế hoạch mà người dân lại cứ chen lấn gây nên nguy cơ lây nhiễm, ông Thượng nói.
Lại thêm một tỉnh trở thành điểm nóng dịch COVID-19. Chỉ trong 2 tuần qua, thành phố Cần Thơ đã ghi nhận gần 1.800 trường hợp F0. Các ca F0 tăng mạnh là do xuất hiện thêm một số ổ dịch mới tại một số hẻm, khu vực đông dân cư, bệnh viện, công ty như là khu vực 6 phường An Cư, quận Ninh Kiều, khu vực 1, khu vực 2 phường An Nghiệp, quận Ninh.
chỉ trong hai tuần qua tp cnh đã ghi nhận gần một tám trăm linh trường hợp f
Nóc 2, quận Ô Môn, Bệnh viện Đa khoa thành phố. Trước tình hình dịch bệnh tăng mạnh và lây lan nhanh.
Từ 9 giờ ngày 1 tháng 11, Cần Thơ đã nâng cấp độ dịch trên địa bàn thành phố lên cấp độ 2.
Hiện tại Cần Thơ có một quận ở cấp độ 1, còn lại 8 quận, huyện ở cấp độ 2.
Có 29 xã phường thị trấn cấp độ 1, 43 xã phường thị trấn cấp độ 2.
Có 10 xã phường thị trấn cấp độ 3 và một phường cấp độ 4.
Ngành y tế thành phố cũng đã kích hoạt thêm các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Tổ chức việc thu dung điều trị bệnh nhân theo mô hình tháp ba tầng.
Với 3.470 giường bệnh, trong đó tầng 1 gồm có 8 bệnh viện với 2.350 giường.
Tầng 2 6 bệnh viện gồm có 920 giường, tầng 3 ba bệnh viện với 200 giường.
Hiện tổng số bệnh nhân đang điều trị là 1.420 người.
Các quận huyện cũng sẵn sàng kích hoạt các khu cách ly tập trung.
Chủ động xây dựng kế hoạch xét nghiệm sàng lọc trọng tâm, trọng điểm tại các điểm nguy cơ.
Đối tượng nguy cơ phù hợp với tình hình thực tế.
Thành phố cũng đang khẩn trương triển khai tiêm vaccine.
Tính đến mùng 1 tháng 11, Cần Thơ đã tiêm hơn 1,1 triệu liều.
Hơn 94% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1, hơn 27% đã tiêm hai mũi.
Ngành y tế thành phố kiến nghị với Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Ban chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Thống nhất chủ trương cho phép thực hiện thí điểm cách ly F1 F tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết.